F tái mắc covid mười chín có bị bệnh nặng hơn lần đầu.
Đây là câu hỏi khiến nhiều người băn khoăn, nhất là khi tình trạng tái mắc COVID-19 đang trở nên phổ biến vì Omicron.
Cuối tháng 6 năm 2020, Janet Yong bị buồn nôn, khó thở, đau cơ và chảy nước mũi.
Cô gái 22 tuổi đến từ Hà Lan nghĩ rằng bản thân đã gặp di chứng từ lần mắc COVID-19 lần trước.
Ngày 17 tháng 4 năm 2020, cô nhiễm virus và có các triệu chứng nhẹ trong khoảng 2 tuần.
Đến ngày 2 tháng 5 năm 2020, Yong xét nghiệm âm tính và quay trở lại công việc điều dưỡng ở một bệnh viện tại Rotterdam.
Nhưng khi các triệu chứng tái phát, bác sĩ đề nghị Rong nên xét nghiệm covid mười chín.
Lúc này, triệu chứng của cô đã có thêm mất khứu giác, đau bụng, tiêu chảy.
Cuộc gọi vào ngày 3 tháng 7 năm 2020 khiến Dae Jong không tin nổi, cô mắc COVID-19 lần hai.
Cuộc đời trêu đùa tôi sao? Đó là câu đầu tiên mà Dòng có thể thốt lên khi đối diện với lần tái nhiễm nCoV.
thời điểm giữa năm hai nghìn hai mươi
Năm 2020, các ca mắc COVID-19 lần hai tương đối hiếm và gây bất ngờ với các chuyên gia.
Tuy nhiên, gần 2 năm trôi qua, tần suất người mắc COVID-19 nhiều lần ngày càng phổ biến nhiều hơn.
Những mũi tiêm bổ sung nhắc lại và tần suất tái mắc COVID-19 đang có xu hướng rút ngắn lại khiến các nhà khoa học nhận thấy một sự thật rất rõ ràng.
Đó là khả năng miễn dịch chống lại COVID-19 có thể suy yếu tương đối nhanh.
Câu hỏi mà nhân loại đặt ra đó là lần mắc thứ hai có nghiêm trọng hơn không?
Và tái nhiễm dạy chúng ta điều gì về khả năng miễn dịch trước COVID-19 nói chung?
Tháng 4 năm 2020, các nhà khoa học Hàn Quốc báo cáo F0 đầu tiên tái nhiễm nCoV, song phải đến ngày 24 tháng 8 năm 2020, một trường hợp mới chính thức được xác nhận.
Đó là người đàn ông 33 tuổi được điều trị ở bệnh viện Hồng Kông Trung Quốc, từng có triệu chứng nhẹ vào tháng 3.
Sau đó, ngày 15 tháng 8 năm 2020, ông phát hiện dương tính với nCoV khi làm xét nghiệm nhập cảnh vào Tây Ban.
ngoài ra ông đã đặt ra một trường hợp mới cho các nhà khoa học
Hai, tình trạng của f này nhẹ hơn.
Thời điểm năm 2020, các nhà khoa học giải thích lần mắc COVID-19 đầu tiên đã tạo ra miễn dịch giúp bảo vệ người đàn ông ở Hồng Kông khi bị virus tấn công lần hai.
Năm 2020, một nghiên cứu của nhóm chuyên gia Trung tâm Y tế Thụy Điển, Mỹ mô tả trường hợp nhiễm bệnh vào tháng 3 cùng năm.
Sau đó người này tái nhiễm sau 4 tháng.
Loại virus thứ hai mà người này mắc có đột biến ở châu Âu, gây ra thay đổi nhỏ trong protein gai của ncov.
Giúp nó xâm nhập tế bào người tốt hơn.
Triệu chứng ở lần mắc thứ hai lại nhẹ hơn, song các kháng thể do lần mắc đầu tiên tạo ra hoạt động khá kém trước chủng virus mới.
Giáo sư Paul Hunter cũng nhận định lần mắc COVID-19 thứ hai thường ít nghiêm trọng hơn ở nhóm chưa được tiêm chủng.
Đây là lý do tỷ lệ nhập viện thấp, có thể kết luận xu hướng tái mắc COVID-19 thường là bệnh nhẹ.
Ngoài ra, sau khi khỏi COVID-19, người bệnh được tiêm vaccine, điều này giúp nâng cao khả năng miễn dịch.
Mang đến cho họ khả năng bảo vệ tốt hơn trước sự tấn công của virus.
Khả năng chống lại nguy cơ bị nhiễm virus suy giảm, song kháng thể từ vaccine và lần mắc COVID-19 trước đó.
Vẫn bảo vệ f khỏi bị bệnh nặng, tử vong.
Do đó, nhìn chung, mắc COVID-19 lần thứ hai thường nhẹ hơn, mặc dù số lượng và tần suất triệu chứng có vẻ nhiều lên.
Tháng 10 năm 2020, một người đàn ông 25 tuổi ở Mỹ mắc COVID-19 lần hai với lần sau nghiêm trọng hơn rất nhiều.
Theo nghiên cứu được công bố trên tạp chí.
Lancet. Không giống lần đầu, bệnh nhân phải nhập viện và thở oxy vì khó thở.
SPO2 thấp mức báo động kèm theo triệu chứng đau cơ, ho.
Mặc dù trước đó người này không có tiền sử bệnh lý nền, không bị suy giảm hệ miễn dịch.
Nhóm chuyên gia phát hiện năm bệnh nhân nhiễm hai biến chủng ncov khác nhau.
Các giả thuyết được đưa ra là người này tiếp xúc liều lượng virus cao nên dẫn đến tái nhiễm.
Lần sau nặng hơn lần trước.
Giả thuyết thứ hai là phiên bản virus sau đó có thể mang độc lực mạnh hơn.
Giả thuyết thứ ba là các kháng thể phản ứng quá mạnh trong lần mắc thứ hai.
Khiến triệu chứng biểu hiện nghiêm trọng hơn.
Hiện tượng mắc một bệnh nhiều lần không hiếm, nhiều trường hợp lần hai nghiêm trọng hơn.
đe dọa tính mạng, trường hợp điển hình là bệnh sốt xuất huyết.
Các kháng thể ở lần đầu nhiễm có thể giúp virus sốt xuất huyết thuộc loại huyết thanh khác.
Xâm nhập vào tế bào, dẫn tới lần mắc sau nghiêm trọng hơn, đôi khi gây tử vong.
Một nghiên cứu khác do các chuyên gia tại Trung Quốc công bố cho thấy.
F bị lần đầu đã nặng cũng dễ tái mắc covid mười chín.
Theo giáo sư Paul Hunter, xu hướng tái mắc COVID-19 thường nhẹ hơn.
Nhưng nó không giống nhau cho tất cả các bệnh nhân hay biến chủng.
Dữ liệu từ Văn phòng Thống kê Quốc gia của Anh ước tính chỉ có 20% người tái nhiễm alpha có triệu chứng.
Trong khi đó, con số này ở Delta là 44% và Omicron là 46.
Dữ liệu cũng cho thấy những người bị tái nhiễm alpha ít có khả năng gặp triệu chứng nhiều hơn ở lần mắc thứ.
Hai. Trong khi tái nhiễm Delta có thể.
Gây nhiều triệu chứng và xu hướng nặng hơn so với lần thứ nhất.
Với người tái nhiễm Omicron, tỷ lệ gặp các triệu chứng là như nhau.
Giữa nhiễm trùng nguyên phát và người mắc covid mười chín lần thứ hai.
Theo khuyến cáo của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Tái nhiễm ncov đang ngày càng phổ biến.
Do đó, người có tiền sử mắc covid mười chín nên tiêm phòng vaccine ngay khi có thể.
Khả năng miễn dịch tự nhiên từ COVID-19 có thể thay đổi tùy theo từng bệnh nhân.
Một số nghiên cứu chỉ ra thời gian bảo vệ kéo dài khoảng 1 đến 6 tháng hoặc hơn.
Khi chúng ta chưa có cách ngăn chặn điều này, cách duy nhất là tăng cường sức khỏe.
Áp dụng các biện pháp phòng dịch như sát khuẩn tay, đeo khẩu trang.
Hạn chế nơi đông người để giảm nguy cơ lây nhiễm ncov một lần nữa.
Các nghiên cứu và báo cáo thực tế đã cho thấy người nhiễm Omicron có triệu chứng nhẹ hơn.
Đa số giống cảm lạnh thông thường.
Ngay khi Omicron bắt đầu lây lan.
Các bác sĩ đã nhận thấy sự khác biệt.
Nhỏ trong các triệu chứng ở F so với những biến chủng trước đó.
Đa số những người đều có triệu chứng nhẹ, giống cảm lạnh ngày càng phổ biến.
Nhất là đau họng, hắt hơi, sổ mũi.
Những dấu hiệu vốn đã phổ biến trước đây của COVID-19 như sốt, ho, mất khứu giác.
Vị giác này đã giảm dần.
Các triệu chứng được báo cáo nhiều nhất của Omicron thực sự rất giống cảm lạnh.
Đặc biệt là những người đã tiêm chủng.
Một nghiên cứu đã được sử dụng ứng dụng điện thoại thông minh.
Để ghi lại các cảm giác của hàng trăm nghìn người mỗi ngày.
Trên khắp nước Anh.
Qua đó, các nhà khoa học sẽ cung cấp cái nhìn toàn diện.
Về các triệu chứng COVID-19 thay đổi như thế nào.
Đáng chú ý nhất là sau sự xuất hiện của Delta và Omicron.
Theo thống kê từ một nghiên cứu, triệu chứng của Omicron.
So với những người nhiễm biến chủng khác như sau.
Theo Business Insider, chảy nước mũi, đau đầu, mệt mỏi, hắt hơi và đau họng.
Là năm triệu chứng hàng đầu ở những người Anh mắc covid mười chín.
Từ cuối năm 2021. Trong đó, 44% bị ho dai dẳng, 29% bị sốt.
Việc mất vị giác hoặc khứu giác thậm chí còn ít phổ biến hơn.
Cụ thể, tỷ lệ báo cáo các triệu chứng được so sánh theo biểu đồ dưới đây.
Theo thạc sĩ Merino, trợ lý giáo sư tại trường Đại học Yale, Mỹ.
Ông đã nhận được lượng lớn các ca điều trị covid mười chín ngoại trú.
Hầu hết người bệnh đã đều tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Do đó, các triệu chứng của họ có xu hướng nhẹ hơn và tương đối ngắn ngày.
Nhiều bệnh nhân bắt đầu với tình trạng cổ họng khô, ngứa và đau buốt khi nuốt.
Ông cũng tiết lộ đau họng thường đi kèm tắc nghẽn xoang và đau đầu.
Sau đó là ho ít nhất một ngày.
Tại cuộc họp báo vào tháng 12 năm 2021, giám đốc điều hành của Discovery Health.
Ở Việt Nam Phi, Ryan North cũng cho biết bệnh nhân nhiễm Omicron.
Thường bị ngứa cổ họng đầu tiên, sau đó là nghẹt mũi, ho khan và đau nhức cơ thể.
Cùng quan điểm trên, ho vẫn là một phần của các triệu chứng.
Trong khi đó, mất khứu giác.
Đối hiếm, ngược lại mệt mỏi, đau nhức cơ thể tương đối rõ ở những F điều trị tại nhà.
Các f cũng trẻ tuổi hơn và họ cho biết thèm ngủ, muốn ngủ nhiều hơn để hồi sức.
Nghỉ ngơi khi mắc covid mười chín.
Mặc dù không có các dữ liệu phân biệt triệu chứng giữa người đã được tiêm vaccine và chưa tiêm.
Nhóm nghiên cứu khá tin tưởng và kết luận đây là triệu chứng phổ biến ở người đã tiêm đủ hai liều.
Tính đến thời điểm thống kê, hơn 70% dân số Anh đã tiêm ít nhất hai mũi vaccine COVID-19.
Điều này các nhà khoa học.
Vẫn không chắc chắn khi đưa ra các câu trả lời.
Giả thuyết đầu tiên được đưa ra là vaccine giúp giảm mức độ nghiêm trọng của bệnh.
Bên cạnh đó, Omicron cũng có thể là biến chủng ít độc lực hơn.
Hai nghiên cứu trong phòng thí nghiệm được công bố đầu tháng 1 cho thấy.
So với các biến chủng trước đó, Omicron có thể tấn công tế bào phổi kém hơn.
Một công trình khác cho thấy Omicron giảm 25% nguy cơ nhập viện, tử vong so với Delta.
Biến chủng mới cũng có thể thay đổi cách virus tái tạo hoặc tụ tập trong cơ thể.
Tháng 12 năm 2021.
Một nghiên cứu từ Đại học Hồng Kông Trung Quốc phát hiện Omicron tái tạo nhanh hơn 70 lần.
Trong đường thở chính hoặc phế quản.
Song, ở mô phổi tốc độ này chậm hơn 10 lần so với Delta.
Nhóm tác giả khác lại nhận thấy tải lượng virus ở nước bọt người nhiễm Omicron.
Đạt đỉnh trong 1 đến 2 ngày trước khi đạt đỉnh ở mũi.
Dấu hiệu này cho thấy chủng mới có thể lây nhiễm sang cổ họng trước khi nó lây lan sang mũi.
Tuy nhiên, các bác sĩ vẫn nhận thấy sự khác biệt rõ ràng của triệu chứng giữa người chưa.
Và được tiêm vaccine covid mười chín.
Những người chưa được tiêm chủng sẽ trải qua quá trình dài và khó khăn hơn.
Người được tiêm vaccine covid mười chín, nhất là gồm mũi tăng cường.
Quá trình mắc bệnh của họ gần như cảm lạnh với những triệu chứng xoang, đau họng.
Trước khi Omicron xuất hiện, bệnh nhân COVID-19 mà ông điều trị thường cảm thấy ốm mệt.
Trong 10 đến 14 ngày. Những người được tiêm mũi tăng cường có thời gian ngắn hơn.
Chỉ trong 5 đến 7 ngày kể từ khi triệu chứng khởi phát.
Có thể họ sớm trở lại trạng thái bình thường, các triệu chứng cũng thuyên giảm.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại